Bắt giữ vào tháng 6 năm 2022. Thưa quý vị, dù đang trốn truy nã, Đặng Văn Sánh và Triệu Văn Lìn cùng trú tại xã Xuân La, huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Kạn vẫn trở về thăm thân và du lịch trong nước. Nhưng không ra đầu thú, lực lượng chức năng đã bắt được hai đối tượng trên khi chúng đi du lịch tại Bà Rịa, Vũng Tàu. Được biết, Sánh và Lìn là hai trong 7 đối tượng đã gây ra 46 vụ trộm cắp tài sản tại Bắc Kạn và Cao Bằng với tổng số 48 chiếc xe mô tô. Chuyên án trộm cắp tài sản được Công an huyện Bắc Nẵm xác lập và phá án vào đầu năm 2017. Ngay khi biết các đối tượng trong nhóm bị bắt, Sánh và Lìn đã bỏ trốn khỏi địa phương rồi lưu lạc tại Trung Quốc và Campuchia. Hiện Công an tỉnh Bắc Kạn đã di lý hai đối tượng từ Bà Rịa Vũng Tàu về Bắc Kạn để phục vụ công tác điều tra. Phần cuối của bản tin nhanh là thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Ngô Duy Hồng sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại tiểu khu Tiền Tiến, thị trấn Nông Trường Mộc Châu, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, cao 1m54 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau cánh mũi trái.
Và đối tượng Phạm Thị Thùy, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố số 7, thị trấn Lâm, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định, cao 1m60 và có nốt ruồi cách 2 cm trên sau cánh mũi phải.
Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình là đối tượng Lê Văn Đông, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại thôn Hoa Quận, xã Thụy Quỳnh, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình, có nốt ruồi cách 3 cm trên trước đuôi lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.